hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các tổ cấp căn cước công dân lưu động hoạt động 24/7, quyết tâm hoàn thành cấp 6 triệu thẻ căn cước công dân.
Có gắn chip điện tử cho người dân thủ đô trước ngày 30 tháng 4 năm nay.
Lực lượng công an tăng cường đấu tranh với tội phạm ma túy trong tình hình mới.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với công an một số đơn vị để triển khai các giải pháp trọng tâm trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Và bàn về các giải pháp góp phần thực hiện thắng lợi chỉ tiêu giảm ít nhất 5% số vụ phạm pháp hình sự năm 2021.
Dự buổi làm việc có các đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng lãnh đạo công an một số đơn vị chức năng có liên quan.
Báo cáo tổng hợp chung về các giải pháp làm giảm phạm pháp hình sự.
Nâng cao tỷ lệ điều tra khám phá án và làm giảm đối tượng truy nã.
Mà lực lượng công an nhân dân đã triển khai trong thời gian qua cho thấy.
Trong 5 năm qua, công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm trên các lĩnh vực.
Đã và đang có chuyển biến theo chiều hướng tích cực.
Tội phạm hình sự liên tục giảm, tỷ lệ điều tra khám phá án tăng.
Nhiều lĩnh vực đã có chuyển biến rõ nét hơn.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Và các đại biểu cũng đã thẳng thắn trao đổi, chỉ ra những mặt còn khó khăn.
Trong công tác phòng chống tội phạm, từ đó đề xuất các giải pháp.
Đặc biệt là các khâu đột phá để thực hiện thắng lợi mục tiêu giảm ít nhất 5%.
Số vụ phạm pháp hình sự hàng năm.
Kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương tinh thần nỗ lực cố gắng.
Của công an các đơn vị địa phương trong thời gian qua, đồng thời nhấn mạnh.
Chủ trương nhất quán và phương hướng phấn đấu là hàng năm lực lượng công an nhân dân.
Làm giảm 5% số vụ phạm pháp hình sự và đây không phải là chỉ tiêu của riêng năm 2023.
Bản chất của việc này là lực lượng công an nhân dân phải làm tốt hơn.
Cương quyết hơn công tác phòng ngừa tội phạm trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, để thực hiện thắng lợi các giải pháp trọng tâm.
Trong lĩnh vực phòng chống tội phạm, công an các đơn vị địa phương.
Phải thực hiện tốt cơ chế phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Trong phòng chống tội phạm, đây là vấn đề có ý nghĩa căn cơ lâu dài.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Bám sát các chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước và các nghị quyết chỉ đạo.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trong công tác phòng chống tội phạm, kịp thời phát hiện, động viên, khuyến khích.
Nhân rộng các cách làm hiệu quả trong công tác phòng chống tội phạm tại các địa phương.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, thời gian tới, công tác nghiệp vụ cơ bản vẫn là vấn đề có.
Phải tập trung chấn chỉnh và thực hiện thật tốt.
Các đơn vị nghiệp vụ của bộ phải thể hiện rõ vai trò đầu tàu.
Chủ động nắm, dự báo tình hình, giải quyết kịp thời những vấn đề bức xúc nổi lên.
Về tội phạm, tăng cường ứng dụng khoa học kỹ thuật phục vụ phòng ngừa.
Đấu tranh chống tội phạm, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Cùng các học viện nhà trường trong Công an Nhân dân tập trung đẩy mạnh công tác.
Nghiên cứu chiến lược, nghiên cứu khoa học, lý giải những vấn đề về thực tiễn.
Để tìm ra các giải pháp lâu dài gắn với xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện đại vào năm 2030.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chỉ đạo hội nghị triển khai công tác huấn luyện.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động năm 2021.
Theo báo cáo tổng kết công tác huấn luyện năm 2020, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã ban hành các kế hoạch chỉ đạo các đơn vị trực thuộc và công an địa phương.
Theo hệ lực lượng.
Huấn luyện theo 4 chuyên đề chính, đó là huấn luyện thường xuyên và rèn luyện thể lực.
Huấn luyện nâng cao, huấn luyện hành quân dã ngoại, tập huấn và bồi dưỡng nghiệp vụ.
Cấp ủy lãnh đạo và chỉ huy các cấp đã tổ chức triển khai nghiêm túc kế hoạch huấn luyện.
Chủ động khắc phục khó khăn, đảm bảo cơ sở vật chất phục vụ huấn luyện.
Theo từng nội dung, chương trình, kế hoạch, hệ thống tài liệu.
Giáo án bài giảng phù hợp với đối tượng huấn luyện.
Kết thúc các nội dung huấn luyện, các đơn vị đã xây dựng kế hoạch tổ chức kiểm tra.
Đánh giá kết quả, đồng thời rút kinh nghiệm, tổ chức huấn luyện đảm bảo an toàn cao nhất.
Về mọi mặt, sẵn sàng ra quân hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, đánh giá cao.
Biểu dương những kết quả trong công tác huấn luyện của lực lượng cảnh sát cơ động thời gian vừa qua.
Nhất trí cao với mục tiêu 70 80% thời lượng công tác của các đơn vị cảnh sát cơ động.
Cảnh sát đảm nhiệm là dành cho huấn luyện. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị công tác huấn luyện.
Phải được tiến hành thường xuyên, liền mạch, không chỉ ở Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Mà còn ở lực lượng cảnh sát cơ động, công an các đơn vị địa phương, tăng cường kỷ luật huấn luyện.
Thời lượng huấn luyện, chất lượng huấn luyện dựa trên tính đặc thù của lực lượng vũ trang chiến đấu tập trung.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng yêu cầu lực lượng cảnh sát cơ động rà soát, xây dựng.
Đổi mới chương trình huấn luyện cho phù hợp với tình hình hiện nay.
Tập trung mở rộng hợp tác quốc tế trong công tác huấn luyện của lực lượng cảnh sát cơ động.
Tại hội nghị, Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã trao chứng nhận đơn vị huấn luyện giỏi cho đại diện 14 tập thể.
Đồng thời tặng giấy khen cho 8 tập thể có thành tích xuất sắc.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an tổ chức lễ khai giảng.
Khóa huấn luyện chiến sĩ thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2021.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Năm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an tuyển được 485 chiến sĩ từ 24 tỉnh thành phố.
Tham gia khóa huấn luyện trong thời gian 3 tháng, các tân binh sẽ được truyền đạt những kiến thức.
Nội dung cơ bản liên quan đến công tác nhiệm vụ trong Công an Nhân dân nói chung, công tác cảnh vệ nói riêng.
Sau khóa huấn luyện, các chiến sĩ mới sẽ được bổ sung vào các đơn vị nghiệp vụ, tăng cường quân số.
Nguồn lực quan trọng trong công tác cảnh vệ, góp phần cùng toàn lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ chủ động xây dựng kế hoạch chương trình.
Nội dung huấn luyện và các điều kiện tốt nhất cho khóa huấn luyện, coi trọng giáo dục chính trị tư tưởng.
Chú trọng luyện cán rèn quân, siết chặt kỷ luật kỷ cương, phòng ngừa sai phạm trong cán bộ chiến sĩ.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác phòng chống dịch, đảm bảo sức khỏe tốt nhất cho cán bộ chiến sĩ và tân binh.
Đồng chí Thứ trưởng cũng động viên các tân binh trong môi trường mới cần nêu cao tinh thần tự giác.
Ý chí phấn đấu để rèn luyện bản lĩnh, tiếp thu các kiến thức được truyền đạt và thành thạo các kỹ năng.
Hình thành nếp sống, sinh hoạt, học tập và công tác trong môi trường của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Thưa quý vị, Hà Nội là một trong 10 tỉnh thành phố được Bộ Công an ưu tiên tập trung nguồn lực để triển khai hiệu quả hai dự án.
Đó là dự án xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Với mục tiêu trước ngày 30 tháng 4 năm nay, Hà Nội sẽ hoàn thành việc cấp khoảng 6 triệu thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử cho người dân thủ đô.
Đến thời điểm này, tại tất cả các đơn vị công an trên địa bàn thành phố, kể cả ở các quận nội thành lẫn địa bàn các huyện ngoại thành.
Không khí làm việc rất nghiêm túc và khẩn trương.
Các điểm cấp thẻ căn cước công dân lưu động được thành lập, hoạt động hết công suất để đảm bảo tiến độ và tiết kiệm thời gian cho người dân.
Ủy ban nhân dân xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Một tổ cấp căn cước công dân lưu động của công an huyện đã có mặt từ sớm để làm thủ tục cho người dân.
Có những cụ già trên 90 tuổi còn minh mẫn, đi lại tốt.
Các cụ cùng rủ nhau tới tận ủy ban để hoàn thành thủ tục cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Ngoài việc sẵn sàng về con người, máy móc, lực lượng chức năng còn tuyên truyền lịch làm việc tới người dân.
Để họ chủ động sắp xếp công việc, sắp xếp thời gian tới làm thẻ.
Chúng tôi đã tập trung vào công tác tuyên truyền.
Trước tiên là đi làm ở từng thôn, xóm, cái lượng bà con đến là rất chia đông.
Có những hôm mà anh em lực lượng công an xã phối hợp công an huyện.
Phải làm đến tận 1 giờ sáng.
Đến thời điểm này thì công an xã Bắc Sơn phối hợp với công an huyện đã cấp được trên 4.000 căn cước công dân có gắn chip trên địa bàn xã.
Trong công tác tuyên truyền là hướng dẫn cho công dân chuẩn bị những điều kiện cần thiết.
Để chúng tôi sẵn sàng đến khi công dân mà đến thì đủ cái điều kiện để chúng tôi cấp căn cước công dân cho công dân một cách nhanh nhất.
Còn đối với những người ban ngày không thể đi làm căn cước mới.
Lực lượng công an huyện Đan Phượng đã bố trí tổ công tác phục vụ người dân vào ban đêm.
Với tiêu chí hết người chứ không hết ngày, được cụ thể bằng những hình ảnh như thế này.
Với cái chính sách này thì thật sự là nhân dân rất là ủng hộ.
Bởi vì là các bác công an đã phục vụ tận tình như vậy và tạo điều kiện cho nhân dân không phải chờ đợi mà không phải đi xa.
Cho nên là mà thời gian làm đến tận đêm khuya như vậy mà không quản gì ngày đêm, ăn uống cũng không được ăn uống mà làm suốt như vậy.
Đây là nhiệm vụ chính trị chung của đất nước.
Luôn nâng cao cái tinh thần trách nhiệm, phấn đấu là tất cả công dân trong diện cấp căn cước công dân đều được cấp căn cước.
Khi nhân dân vẫn còn đang ở tại các điểm cấp căn cước công dân thì lực lượng công an vẫn sẽ tiếp tục làm việc cho đến khi bà con nghỉ thì lực lượng công an mới nghỉ.
Việc cấp căn cước công dân mới theo cách làm 3 k gồm 2 ca trong giờ hành chính và 1 ca ngoài giờ.
Vất vả có, nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ công an vẫn đang quyết tâm, nỗ lực hoàn thành công việc của mình.
Đối với anh em ở cơ sở thì cũng là những người mà trực tiếp gần dân, sát dân và cũng là những người vì nhân dân phục vụ.
Nên chúng tôi cũng rất thông cảm với anh em, phải chia sẻ những cái tình cảm hoàn cảnh gia đình khó khăn gác lại. Thế và.
Vì cái công việc chung, vì cái lợi ích của nhân dân, vì lợi ích của đất nước cũng như là cái công việc của lực lượng công an để phục vụ cái công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự thì.
Anh em cũng đều quyết tâm và mỗi đồng chí là cũng đều hết sức cố gắng.
Và tận dụng tối đa những phương tiện máy móc để hoàn thành những nhiệm vụ được giao.
Thành phố Hà Nội sẽ cấp loại giấy mới này cho khoảng 6,5 triệu người trong 6 tháng đầu năm nay.
Chi phí cho việc cấp mới là 0 đồng, còn với việc cấp lại, chi phí chỉ mất 15.000 đồng.
Hiện tại Hà Nội đang ưu tiên cho người dân sở tại rồi sẽ tới người dân tạm trú trên toàn thành phố.
Sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Bộ Quốc phòng tổ chức lễ trao quyết định của Chủ tịch nước cho sĩ quan đi thực hiện nhiệm vụ tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Tổng kết nhiệm kỳ công tác cho các sĩ quan Việt Nam kết thúc nhiệm kỳ tại các phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổ trưởng Tổ công tác liên ngành.
Trưởng Ban Chỉ đạo Bộ Quốc phòng về tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc chủ trì buổi lễ.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đã trao quyết định cho Trung tá Trần Đức Hưởng của Cục Gìn giữ Hòa bình Liên Hợp Quốc Việt Nam đi thực hiện nhiệm vụ là sĩ quan tham mưu kế hoạch, Phòng Kế hoạch Quân sự, Văn phòng các vấn đề quân sự, Cục Hoạt động Hòa bình tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Hoa Kỳ.
Trung tá Trần Đức Hưởng là sĩ quan thứ hai của Việt Nam trúng tuyển và làm việc tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đề nghị Trung tá Trần Đức Hưởng sẽ tận dụng tối đa vị trí công tác mới của mình để góp phần tham mưu hiệu quả cho quá trình Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Về tổng kết nhiệm kỳ công tác đối với 6 sĩ quan kết thúc nhiệm kỳ tại MINUSCA và 3 sĩ quan kết thúc nhiệm kỳ tại UNMISS, các đồng chí.
Và cũng rất là nhân cái ngày truyền thống của chúng tôi thì mong được sự đồng hành của tất cả các cái cơ quan chức năng, các cái ban ngành và đặc biệt là cái sự phối hợp hỗ trợ của quần chúng nhân dân để chúng tôi ngày càng hoàn thành được nhiệm vụ tốt hơn.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác định cuộc chiến với tội phạm ma túy trong tình hình mới hiện nay, việc phát huy sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị và toàn dân tham gia phòng chống ma túy.
Chính là cội nguồn tạo nên thế trận nhân dân, góp phần ngăn chặn, kìm hãm sự gia tăng tội phạm, tệ nạn ma túy ở nước ta.
Liên quan đến vụ án cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại khu vực khóm An Hưng, phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam Đỗ Đình Hoàng, trú tại tỉnh Bắc Ninh và Lê Văn Tài, trú tại Bình Dương cùng với 5 đồng phạm để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, chị Nguyễn Thị Cẩm trú tại phường Mỹ Thới trong thời gian làm việc tại tỉnh Bình Dương đã vay của Hoàng và Tài 30 triệu đồng với hình thức trả góp trong vòng 2 tháng.
Cả số tiền gốc và lãi là 50 triệu đồng. Do không có khả năng chi trả nên chị Cẩm đã bỏ về địa phương.
Đến sáng ngày 2 tháng 3, Hoàng và Tài dùng xe ô tô từ Bình Dương chở theo 5 đồng phạm mang nhiều hung khí gồm dao, kiếm tự chế, bom xăng, bình xịt hơi cay, gậy điện đến nhà chị Cẩm đòi nợ, đập phá đồ đạc.
Lấy đi một xe mô tô trị giá hơn 40 triệu đồng. Cùng lúc này, gia đình chị Cẩm điện thoại trình báo công an phường Mỹ Thới kịp thời đến ngăn chặn bắt giữ nhóm thanh niên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.